Như phóng viên truyền hình nhân dân đã đưa tin về hội nghị bàn giải pháp khắc phục thiệt hại do hạn hán xâm nhập mặn vùng ngọt hóa tỉnh Cà Mau.
Chuyên gia một số bộ ngành trung ương và trường Đại học Cần Thơ đã đề xuất nhiều giải pháp ứng phó hạn hán xâm nhập mặn gây ra.
Riêng về vấn đề cung cấp nước phục vụ sinh hoạt và sản xuất.
Các chuyên gia cũng cho rằng điều này phụ thuộc rất lớn đến quy hoạch của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tình hình sụt lún sạt lở trở thành lo ngại lớn nhất của Cà Mau, trong đó tuyến đường phòng hộ đê biển Tây từ Đá Bạc đến kênh Mới vừa bị sụt lún nghiêm trọng với chiều dài khoảng 190 mét.
Theo dự báo, tuyến đê này có nguy cơ sụt lún tiếp. Đây là tuyến đê ngăn mặn, bảo đảm trữ ngọt cho hàng chục nghìn nông hộ sản xuất lúa bên trong.
Nên ngay khi sự cố xảy ra, tỉnh Cà Mau đã tìm giải pháp khắc phục trước mắt và lâu dài.
Ban đầu tỉnh đề xuất đưa một phần nước mặn vào vùng ngọt để giảm thiểu thiệt hại.
Tuy nhiên, do lo ngại ảnh hưởng hoạt động sản xuất của người dân về sau, nên địa phương này chuyển sang thực hiện phương án bơm bùn từ biển vào.
Lấp tuyến kênh dưới chân, tạo lực phản áp lại tránh nguy cơ sụt lún tiếp.
Tuyến đê lâu dài và không có mà dự phòng là không để ảnh hưởng sụt lún như thế nữa thì cái giải pháp chúng tôi là bơm cái đất và lắp cái khoan đào để tạo cái phản áp giữ ổn định cho mái đê. Để giải bài toán bảo đảm nguồn nước sản xuất cho vùng ngọt của tỉnh, giải pháp dài hơi và tối ưu nhất là đưa nước ngọt từ thượng nguồn về.
Hiện Trung ương đang đầu tư hệ thống thủy lợi cái lớn cái bé, trong đó có chương trình dẫn nước ngọt từ sông Hậu về cho tỉnh Cà Mau.
Hiện nay thì Bộ đang đầu tư cái hệ thống Cái Lớn Cái Bé, thì Cà Mau cũng là mong muốn khi khép kín cái hệ thống Cái Lớn Cái Bé.
Thì chúng ta có cái phương án để dẫn nước ngọt về cho Cà Mau.
Trong đó thì chúng ta sẽ bảo vệ được trên 120.000 hecta, trong đó cả luôn cả rừng U Minh Hạ.
Thế nhưng mà nếu mà chúng ta xây một cái hệ thống, một cái mạng lưới các cái hồ chứa nhỏ thì lại rất là ổn.
Kinh phí thì nó vừa phải, dễ làm.
Bất kỳ chỗ nào mà chúng ta thấy rằng là đất công mà đất chưa dùng đến là chúng ta đều có thể làm được.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là đấy là một cái giải pháp rất là hay.
Về lâu dài, tỉnh Cà Mau cũng đã tính đến phương án xây dựng hồ chứa nước ngọt trong vùng đệm đất rừng U Minh Hạ.
Với diện tích mặt hồ khoảng 50 ha để bảo đảm cung cấp nguồn nước sinh hoạt cho người dân trong mùa khô hạn.
Tuy nhiên do lượng chất hữu cơ trong nước tại địa phương rất lớn nên còn phải chờ các nhà khoa học đánh giá phương án khả thi.
Trong khi mùa khô hạn đến hàng năm thì người dân đang gánh chịu.